Do thời tiết thay đổi thất thường và tình hình ô nhiễm môi trường đang hết sức nghiêm trọng.
Đi kèm với đó là những loại bệnh dịch thường gặp trong mùa nắng nóng.
Hiện nay, tình hình bệnh dịch sốt xuất huyết vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp tại thành phố Hồ Chí Minh.
Số ca nhập viện đã cao gấp 3 lần so với cùng kỳ năm 2018.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận hơn 22.000 ca mắc bệnh sốt xuất huyết.
Trong đó có 3 người tử vong.
Trong đó ô nhiễm môi trường từ các con kênh, rạch và tình hình xả rác bừa bãi.
Là nguyên nhân chính để bệnh sốt xuất huyết tăng cao. Mong người dân thì cũng là cái cố gắng là cái ý thức của người dân đừng có xả cái rác thải. Thứ hai là người dân cũng chung tay với y tế.
Ban ngành đoàn thể để cố gắng để làm sao để mình bớt cái xả rác ra môi trường để cho nó đỡ cái mỏi cái sốt xuất huyết. Bệnh sốt xuất huyết chủ yếu do muỗi đốt, trong khi mật độ dân cư đông đúc.
Tốc độ đô thị hóa nhanh cùng ẩm thấp trong mùa mưa đã làm tăng nguy cơ bệnh sốt xuất huyết.
Để hạn chế dịch sốt xuất huyết lây lan, hiện nay các địa phương đang tập trung ra quân phòng chống dịch.
Và kêu gọi người dân không xả rác bừa bãi xuống các dòng kênh, kiểm soát điểm nguy cơ, xử lý triệt để các ổ dịch.
Vận động dân là tất cả các nhà phải là không có để nước ẩm thấp để cho ruồi muỗi nó đẻ vô đó và nó.
Thành ra là con vi trùng để mà muỗi nó.
Cắn. Tăng cường hơn nữa việc vận động và người dân ý thức trong cái việc mà bỏ rác đúng nơi quy định.
Trong cái ý thức cuộc sống hàng ngày, chúng ta phải đăng ký rồi bỏ rác để tạo một cái điều kiện cho cái môi trường xung quanh của mình thật sự sạch đẹp.
Đồng thời khuyến cáo người dân chủ động phòng tránh muỗi đốt, không cho muỗi phát triển.
Tăng cường diệt muỗi, diệt loang quăng, đậy kín dụng cụ chứa nước để muỗi không vào đẻ trứng.